Tại hội nghị tổng kết hoạt động của Ủy ban công tác về tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Giai đoạn 1996-2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ rõ.
Một trong những hạn chế của tổ chức phi chính phủ đó là nhận thức về công tác phi chính phủ.
Còn chưa đồng đều, một số nơi còn sự thiên lệch khi quá coi trọng khía cạnh kinh tế.
Hoặc quá lo lắng về vấn đề an ninh.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ các văn bản pháp quy liên quan còn thiếu.
Những quy định pháp lý về quản lý tài chính của tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Thiếu các chế tài để xử lý vi phạm, việc vận dụng văn bản còn chưa thống nhất trong thực hiện.
Xử lý các thủ tục hành chính còn chậm, công tác quản lý còn mang tính nặng tính hành chính.
Và đặc biệt là ứng dụng công nghệ thông tin trong vấn đề quản lý còn yếu.
Và công tác vận động viện trợ chưa đổi mới phù hợp, chủ động.
Cần sự rà soát lại cơ.
Chế quản lý công tác phòng công tác phi chính phủ nước ngoài hiện nay.
Nghe anh Nam cũng nói như vậy, tức là khi một dự án về địa phương lúng túng không chứ.
Ông an ninh thì nói là nặng phòng an ninh, còn ông kinh tế thì nói là cái này cần phải làm.
Quyết định cái thế nào? Căn cứ một cái căn cứ nào để quyết định là nên làm hay không nên làm?
Vì sao phải làm? Mà nếu làm phải có biện pháp nào?
Những cái đó chúng ta nên thuần thục trong suy nghĩ và hành động cụ thể.
Hiện cả nước có 21 thành phố có ban hành chỉ đạo và có 3 đầu mối ngoại vụ kế hoạch và Ủy ban NGO nước ngoài.
Do vậy, cần thực hiện tinh thần nghị quyết Trung ương 6 về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Các địa phương, các bộ, các cơ quan cần ra soát lại các tổ chức, sắp xếp lại các đơn vị, các cơ chế liên ngành.
Theo nguyên tắc mỗi ngành có một cơ quan chủ trì thực hiện và có một cơ quan chủ trì thực hiện và chịu trách nhiệm chính.
Trên tinh thần này thì Thủ tướng Chính phủ đồng ý cho Thường trực Chính phủ thông qua và sửa Nghị định 12 năm 2012 về vấn đề này.
Cần có nhiều chủ trương khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động phi chính phủ nước ngoài, góp phần phát triển đất nước, thúc đẩy quan hệ ngoại giao hợp tác hữu nghị với các nước.
Trong mọi chương trình kế hoạch dự án hợp tác với các tổ chức phi chính phủ nước ngoài, các bộ ngành địa phương phải luôn chú trọng xem xét xử lý.
Hài hòa trên cả ba khía cạnh về kinh tế, về an ninh và đối ngoại.
Bộ ngành địa phương nào làm chưa tốt để xảy ra sai phạm, lãnh đạo bộ ngành địa phương đó phải chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí cần có một cơ chế liên ngành đủ mạnh để phối hợp quản lý, phát huy vai trò và trách nhiệm của từng đồng chí ủy viên ủy ban và các cơ quan giúp việc, tạo sự phối hợp chặt chẽ.
Thống nhất và kịp thời trong công việc thường xuyên và các vấn đề đột xuất phức tạp, nhạy cảm.
Thủ tướng đề nghị bên cạnh việc đề cao trách nhiệm thì cần tiếp tục tăng cường vận động hợp tác với tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội, chủ động đề xuất đổi mới phương pháp và hình thức hợp pháp với các tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Sớm trình Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chương trình quốc gia hợp tác với các tổ chức phi chính phủ nước ngoài giai đoạn tới.